Tuy nhiên, điều đó là vi phạm pháp luật bởi tập tài liệu này đã không được sử dụng làm bằng chứng trong cuộc điều tra của Ủy ban chống tham nhũng quốc gia trước đó.
Hiện bà Yingluck đang phải đối mặt với những cáo buộc liên quan tới chương trình thu mua lúa gạo đã giúp bà giành thắng lợi trong cuộc bầu cử năm 2000.